Kể từ ngày 13 tháng 3, tỉnh Phú Yên đã tạm dừng hoạt động tham quan các di tích lịch sử văn hóa.
Danh lam thắng cảnh để bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả.
Theo đó, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên có trách nhiệm hướng dẫn tạm thời.
Dừng các hoạt động tham quan di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh.
Tăng cường kiểm tra phòng chống dịch COVID-19 tại các cơ sở lưu trú, nhà hàng, khách sạn.
Đến thời điểm này, Phú Yên chưa ghi nhận trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2.
Ngành y tế tỉnh đang giám sát về y tế 164 trường hợp là người nước ngoài.
và những người có tiếp xúc với các yếu tố nguy cơ nhiễm covid mười chín.
Trong đó 33 trường hợp cách ly tại nơi cư trú, 3 trường hợp cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Cả ba đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 và một trường hợp tại Trung tâm Y tế thành phố Tuy Hòa.
Có kết quả xét nghiệm âm tính lần một.